Khi những cánh hoa đào nở rộ báo hiệu mùa xuân mới đang về, những dòng người hối hả chuẩn bị Tết, thì tại nơi biên cương xa xôi của Tổ quốc vẫn có những người lính Tết này không về, ở lại đơn vị thực hiện nhiệm vụ của mình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại đồn biên phòng A Pa Chải, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Đồn biên phòng A Ba Trải đứng chân trên địa bàn xã Sín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, nơi được coi là ngã ba biên giới Việt Nam, Lào, Trung Quốc, phía cực Tây của Tổ quốc.
Năm nay lại thêm một mùa xuân nữa, những người lính này đón Tết trên đơn vị.
Tôi năm nay được trực Tết tại đơn vị. Đây là niềm vui và cũng như là niềm vinh dự của tôi. Tôi quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này.
Tôi đón Tết ở đơn vị.
Như là Tết ở nhà của mình rồi nên cảm giác là có một cái Tết rất rất chi là ấm cúng. Gia đình hay là ở đơn vị nó đều như nhau cả, đồn là nhà.
Với bản thân tôi, đây cũng là lần đầu tiên ăn Tết xa nhà thì trong lòng cảm giác rất là nhớ nhà.
Nhưng vì cái nhiệm vụ thiêng liêng của Tổ quốc, bản thân tôi luôn xác định cái tư tưởng của quyết tâm ở lại trực Tết, ở lại trực Tết với phương châm.
Vui xuân mới không quên nhiệm vụ, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Những ngày cuối cùng của năm Đinh Dậu, công tác trực Tết tại.
Đơn vị lại càng trở nên nghiêm ngặt và bận rộn hơn bao giờ hết bởi tình hình an ninh biên giới có thể diễn biến phức tạp bất cứ lúc nào.
Vì vậy, ngay từ đầu tháng Chạp, công tác bảo đảm an ninh trật tự đã được đồn biên phòng A Ba Trải chú trọng.
Trạm kiểm soát Long Phú. Ừ. Rồi có vấn đề gì thì kịp thời báo cáo.
Để đảm bảo tốt cái tình hình an ninh chính trị trên địa bàn biên giới, trước cái thời khắc giao thừa này thì chúng tôi đã chỉ đạo các cái đội công tác thuộc đồn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác biên phòng, đặc biệt là tập trung vào nắm chắc cái tình hình nội ngoại biên, tình hình trên biên giới địa bàn.
Cử các tổ trinh sát cùng đón giao thừa với bà con.
Hai nữa là ở đơn vị thì duy trì nghiêm cái chế độ trực sẵn sàng chiến đấu, tuần tra canh gác bảo vệ các mục tiêu trọng điểm trên đơn vị và trên địa bàn.
Nơi ngã ba biên giới, phía cực tây của Tổ quốc.
Phòng A Ba Trải được coi là một trong những đồn tiền tiêu xa xôi nhất.
Những người chiến sĩ biên phòng phía địa đầu của Tổ quốc, những người canh giữ biên cương trong dịp Tết này.
Các anh vẫn âm thầm, lặng lẽ, tuần tra, canh gác, giữ ổn định trật tự an toàn trên tuyến biên giới của đất mẹ.
Thêm một cái Tết nữa không ở bên gia đình, nhưng đó là công việc, là nhiệm vụ của những người mà trái tim họ đã khắc lên hai chữ đất nước thân thương.